Tại thành phố Hồ Chí Minh đã ra mắt chương trình Optos biến nhựa đại dương thành cơ hội.
Trong nền kinh tế tuần hoàn do chính phủ Na Uy tài trợ thông qua cơ quan hợp tác phát triển của Na Uy.
Chương trình Octocy nhằm phát triển các mô hình tích hợp để quản lý hiệu quả rác thải sinh hoạt.
Rác thải nhựa ở năm tỉnh ven biển và địa phương công nghiệp ở Việt Nam.
Giảm thiểu rác thải nhựa và ô nhiễm vi nhựa trên biển, triển vọng nâng cao hiệu quả.
Xử lý rác thải nhựa không thể tái chế thông qua việc phối hợp với các ngành công nghiệp.
Sử dụng nhiều năng lượng, đặc biệt là ngành xi măng.
Tại hội thảo, các bên quan tâm đã trình bày kế hoạch hợp tác của mình với SINTEF.
Trong chương trình Optosi. Dự kiến Optosi hoàn thiện để trình lên cơ quan hợp tác phát triển của Na Uy.
Trong tháng 10 năm 2019, giai đoạn thí điểm bắt đầu vào cuối năm nay.